Nào. Trong bối cảnh tình hình trong nước và quốc tế có nhiều diễn biến phức tạp, đòi hỏi sự thay đổi về chất của đội ngũ cán bộ quản lý để đáp ứng với xu thế phát triển mới của xã hội.
Đảng đặt ra yêu cầu tinh giản biên chế, lựa chọn cán bộ nòng cốt cho sự phát triển ở các cấp chính quyền địa phương. Nhìn nhận lại những thành tựu đạt được và hạn chế thiếu sót trong quá trình thực hiện, từ đó nghiêm túc phê bình và tự phê bình.

Chính sách tạo ra động lực để cán bộ tâm huyết gắn bó với sự nghiệp là gì?
Khi đặt ra những câu hỏi này, người lãnh đạo Đảng tự nhận rõ vai trò và trách nhiệm của người đứng đầu trong việc chèo lái con thuyền cách mạng đi đúng hướng.
Tổng Bí thư đã từng bày tỏ quan điểm kiên quyết trước toàn Đảng, toàn dân.
Chống tham nhũng, ai nhụt chí thì dẹp sang bên cho người khác làm.
Đồng chí thừa nhận đây là việc rất khó và phức tạp, nhưng phải thực hiện giống như cuộc thay máu của chính mình.
Sự trưởng thành phát triển của đội ngũ cán bộ là nhân tố then chốt quyết định sự thành bại của công cuộc đổi mới, có ý nghĩa to lớn với chặng đường phát triển của đất nước.
Do vậy, đề án sáp nhập đơn vị hành chính cấp xã huyện là quyết tâm lớn của Đảng và Nhà nước, là cuộc đột phá lớn trong công tác cán bộ từ nhiều năm qua.
Khi góp ý xây dựng đề án này, nhiều cán bộ đại diện chính quyền địa phương đã bày tỏ lo ngại vì động chạm lợi ích của nhiều cán bộ.
Nếu sáp nhập 3 xã làm một, số lượng cán bộ dôi dư nên ứng xử ra sao? Nên dựa vào tiêu chí nào để lựa chọn người đứng đầu trong khi quy
nếu sắp nhập hai sẽ làm một số lượng cán bộ dôi dư nên ứng dụng

Kinh nghiệm từ những cuộc sáp nhập sở ngành trước đó, các đại biểu cho rằng việc sáp nhập đơn vị hành chính nên cân nhắc, thận trọng, cần có cơ chế pháp lý rõ ràng, bởi thực tế có nhiều mô hình tiên phong ở một số địa phương đã để.
Kinh nghiệm tinh giản biên chế nhanh nhưng thiếu thực chất. Ngoài ra, việc lựa chọn cán bộ chính quyền địa phương nhất thiết phải trưng cầu dân ý, lấy phiếu tín nhiệm trong nhân dân. Thế chúng ta là đang khuyến khích là sở là.
nếu sắp nhập ba sẽ làm một số lượng cán bộ chính quyền địa phương nhất thiết phải trưng cầu dân ý lấy phiếu tín nhiệm cho nhân dân